Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Đức Bảo.
Trú tại xã Vân Tùng, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 6 năm 2022, Nguyễn Đức Bảo đã bán trái phép 14 số hóa đơn bán hàng.
Gồm hàng tạp hóa và vật liệu xây dựng đã ghi nội dung cho các đơn vị cá nhân trên địa bàn huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Với tổng số tiền ghi trên hóa đơn hơn 139 triệu đồng, thu tiền hóa đơn với mức 10% trên mỗi hóa đơn.
Tương ứng số tiền là hơn 13 triệu đồng, số tiền thuế phát sinh trên mỗi hóa đơn phải nộp là hơn 2 triệu đồng.
Thu lợi bất chính số tiền 11.206.700 nghìn đồng, hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Nguyễn Đức Bảo 60 triệu đồng.
Buộc thu số tiền hơn 11 triệu đồng là tiền thu lợi bất chính để sung quỹ nhà nước.
Xả nước thải chưa qua xử lý ra sông Châu Giang, một công ty tại cụm công nghiệp tiểu thủ công nghiệp.
Xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hà Nam phát hiện và bắt quả tang.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam xử phạt trên 2,6 tỷ đồng.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn dệt may Vũ Băng.
Do Trần Bá Tuấn làm tổng giám đốc công ty.
Chuyên tái chế vải sợi đang thực hiện hành vi xả nước thải chưa qua xử lý ra sông Châu Giang.
Tại thời điểm kiểm tra, công an phát hiện công ty Vũ Băng tự ý lắp đặt đầu nối đường ống nhựa có đường kính 63 mm.
Dài khoảng 1,4 km vùi lấp trong các mương thoát nước, khu canh tác và nghĩa trang của xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân.
Để xả nước thải chưa qua xử lý ra sông Châu Giang.
Cơ quan công an xác định công ty trách nhiệm hữu hạn dệt may Vũ Băng đã có 3 hành vi gồm xả nước thải.
Vượt quá quy chuẩn kỹ thuật về chất thải có nồng độ pH dưới 2, không có giấy phép môi trường theo quy định.
Xây lắp, lắp đặt thiết bị, đường ống để xả chất thải không qua xử lý ra môi trường.
Căn cứ các hành vi vi phạm, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Số tiền 2 tỷ 648 triệu đồng đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Vũ Băng.
Ba tấn chân gà đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ do phòng cảnh sát môi trường phối hợp.
Cùng với lực lượng hải quan thu giữ trong tháng 6 năm 2023 vừa qua.
Được hội đồng tiêu hủy và công an tỉnh Lào Cai đang tiến hành tiêu hủy.
Trước đó tại khu vực vỉa hè quốc lộ 70 thuộc địa phận phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan Lào Cai phát hiện Võ Văn Toản, trú tại tổ 29 phường Lào Cai.
Đang có hành vi tập kết hơn 300 thùng cát tông bên trong chứa chân gà đông lạnh.
Với tổng trọng lượng là gần 3,3 tấn.
Bên ngoài các thùng có in chữ nước ngoài, không có tem nhãn phụ ghi bằng tiếng Việt.
Chủ hàng là Vũ Văn Toàn đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng hóa trên.
Tổ công tác đã tiến hành thu giữ toàn bộ lô hàng.
Đồng thời ra quyết định xử phạt hành chính đối với anh Vũ Văn Toàn.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có báo cáo sơ kết giữa nhiệm kỳ.
Kết quả triển khai thực hiện đề án quản lý đất đai và phương hướng sử dụng đất đai hiệu quả trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường và Ủy ban Nhân dân các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Thường xuyên kiểm tra thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước về đất đai.
Thực hiện thanh tra kiểm tra, xứ phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Thực hiện tiếp công dân, giải quyết hồ sơ phản ánh khiếu nại tố cáo về đất đai theo quy định.
Thực hiện các kết luận thanh tra, tham mưu phê duyệt phương án giá đất đối với các dự án.
Trong đó, Chánh thanh tra Sở Tài nguyên Môi trường đã ban hành 232 quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực đất đai với tổng số tiền hơn 12,8 tỷ đồng, giải quyết 1.166 hồ sơ phản ánh khiếu nại tố cáo về đất đai.
Tham mưu thực hiện 34 trên 34 dự án theo kết luận thanh tra, tham mưu phê duyệt phương án giá đất đối với 9 trên 34 dự án.
Sở cũng đã tham mưu trình Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành 9 quyết định với số tiền xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực đất đai hơn 6 tỷ đồng.
Trong sáng ngày 29 tháng 6, lực lượng chức năng đoàn trinh sát số 2 Cảnh sát biển Việt Nam đã dẫn giải tàu cá.
Có hành vi vận chuyển trái phép 60.000 lít dầu đeo về tới cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Tại khu vực biển cách đông nam bãi Tư Chính khoảng 60 hải lý, đoàn trinh sát số 2 phát hiện tàu cá vỏ gỗ.
Số hiệu TG 93698 TS có dấu hiệu nghi vấn nên đã ra tín hiệu kiểm tra.
Thời điểm này trên tàu có 4 thuyền viên do ông Huỳnh Tấn Kiệt, sinh năm 1985, quê Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Qua kiểm tra, trên tàu đang chở khoảng 60 lít dầu đeo nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa vận chuyển trên tàu.
Các thuyền viên không đủ bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Hiện đoàn trinh sát số 2 đã bàn giao cho Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thông tin liên quan tới vụ sạt lở Ta Luy vừa xảy ra vào đêm qua tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã khiến cho ba căn nhà bị tác động, 7 người bị mắc kẹt, vùi lấp.
Sau nhiều giờ triển khai cứu nạn cứu hộ, đến 11 giờ 45 phút ngày hôm nay 29 tháng 6.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã tìm thấy thi thể hai nạn nhân bị vùi lấp trong đống đổ nát dưới lớp bê tông. Tôi đang có mặt tại hiện trường vụ sạt lở ta luy nghiêm trọng xảy ra vào 2 giờ sáng nay tại hẻm số 36 đường Hóa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Vào thời điểm trên, một khối ta luy cao khoảng 30 m kéo theo đất bất ngờ đổ sập xuống.
Tác động vào ba nhà dân phía dưới. Lúc này có 7 người đang ngủ bị đất đá vùi lấp, kẹt.
Tiếp nhận tin báo, đồng chí Trần Văn Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đại tá Trương Minh Đương, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng trực tiếp xuống hiện trường.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Thực hiện các biện pháp cứu hộ cứu nạn các nạn nhân.
Nhận được tin báo, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã khẩn trương thực hiện các phương án kỹ thuật nắm tình hình.
Triển khai trinh sát ngôi nhà theo hướng từ tầng trệt xuống, bên phải và bên trái tầng hầm.
Qua đó xác định được vị trí người bị nạn, sau đó khẩn trương đục tường tiếp cận nạn nhân.
Đồng thời dùng kích thủy lực cùng cây chống thép, chống sập và đảm bảo an toàn, cắt điện toàn khu vực.
Cho là đang ngủ tầm 2 giờ mấy á, là em nghe cái sao.
Nhưng sau cái âm lại mọc dậy.
Em mọc dậy là em nhìn xuống là thấy là như hiện trường như vậy rồi.
Đây, ở dưới đây là có hai người là ba mẹ em là ngủ ở dưới láng dưới này.
Còn bao nhiêu là ở trên, ở nhà trên hết.
Tự nhiên nghe tiếng nổ thì anh em giật mình dậy thì điện đài không còn nữa.
Khi bật đèn pin đi tìm thì mới tìm đường thoát.
Là ra mới thấy sự hiện tượng đây là không dám ở nữa mới thoát.
Đường cái đứng nên là rồi đó.
Mà không nhìn cái ảo qua hết liền chứ đâu có hay biết gì nữa đâu. Cho.
Họ trên họ làm cái tường rào nó không đủ bảo đảm, hai nữa.
Thời gian mưa nó quá tải.
Trên cái đất này đã đất mới đổ, nó không chịu nổi, nó lùa từ trên xuống dưới.
Đến 4 giờ 50 phút sáng cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận cứu nạn được 5 nạn nhân.
Trong đó hai người sức khỏe ổn định, ba người được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Đến trưa nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy vị trí hai nạn nhân bị vùi lấp.
Trong đống đổ nát dưới lớp bê tông.
Thi thể cả hai nạn nhân được đưa về nhà tang lễ Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Để chờ các cơ quan chức năng hoàn tất thủ tục bàn giao cho gia đình đưa về quê nhà an táng.
Theo ghi nhận của phóng viên tại hiện trường, hai ngôi nhà đã bị phá hủy, vùi lấp hoàn toàn.
Hai ngôi nhà 3 tầng và 4 tầng khác bị vùi lấp một phần.
Trong đó có một ngôi nhà bị nghiêng và có nguy cơ đổ sập.
Vụ sạt lở còn làm ảnh hưởng đến khoảng 15 hộ dân trong khu vực.
Trong đó có 5 hộ bị uy hiếp nghiêm trọng.
Chính quyền địa phương đã tổ chức thông báo, vận động ít nhất 10 hộ dân sinh sống gần khu vực sạt lở.
Tạm di chuyển đến nơi an toàn.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Thủ tướng Chính phủ ban hành công điện số 591.
Về tập trung khắc phục hậu quả sạt lở đất tại tỉnh Lâm Đồng.
Và chủ động ứng phó sạt lở trong mùa mưa lũ.
Để khẩn trương khắc phục hậu quả vụ sạt lở nói trên.
Và chủ động bảo đảm an toàn cho người dân và cơ sở hạ tầng trong mùa mưa lũ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai và Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tập trung chỉ đạo, chủ động triển khai công tác phòng chống, giảm nhẹ thiệt hại do thiên tai.
Trong đó, Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng tiếp tục chỉ đạo khắc phục nhanh hậu quả vụ sạt lở đất nêu trên.
Tổ chức cứu chữa người bị thương, thăm hỏi động viên hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là gia đình có người bị nạn. Chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh kiểm tra, đánh giá.
Xác định cụ thể nguyên nhân xảy ra sự cố sạt lở để rút kinh nghiệm, tránh xảy ra các sự cố sạt lở tương tự.
Đồng thời xử lý nghiêm các vi phạm trong quản lý đất đai và hoạt động xây dựng nếu có theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến vụ việc, vào chiều ngày hôm nay, UBND tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo UBND thành phố Đà Lạt.
Tạm đình chỉ công tác đối với trưởng phòng quản lý đô thị thành phố Đà Lạt để kiểm tra, kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm.
Của cá nhân, tập thể liên quan trong việc cấp phép xây dựng và kiểm tra giám sát hoạt động xây dựng trên địa bàn.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng cũng yêu cầu Ubnd thành phố Đà Lạt đình chỉ toàn bộ các công trình xây dựng.
Tại khu vực xảy ra trượt lở đất trên đường Hoàng Hoa Thám, phường 10.
Và các công trình đã cấp phép có độ dốc lớn, chênh lệch giữa ta luy âm dương.
Có nguy cơ xảy ra trượt lở để ra soát, đánh giá lại mức độ an toàn.
Chuyển sang thông tin khác.
Vào ngày hôm nay, hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước đã hoàn thành xong kỳ thi tốt nghiệp.
trung học phổ thông hai nghìn hai mươi ba
Vào buổi sáng, các em thi tổ hợp khoa học tự nhiên gồm 3 môn.
Thi thành phần là vật lý, hóa học, sinh học và khoa học xã hội, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Buổi chiều ngày hôm nay thi môn ngoại ngữ và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân tại một số địa phương trên cả nước.
Ngay sau khi kết thúc ngày thi thứ nhất.
Cùng với việc lưu ý các hội đồng thi tiếp tục tăng cường phương án phòng ngừa thiết bị công nghệ cao.
Để hạn chế tối đa việc có thể gian lận trong phòng thi, quản lý chặt chẽ đề thi theo quy định.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành công điện về việc tăng cường các biện pháp.
Bảo đảm an ninh an toàn kỳ thi gửi các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Ban chỉ đạo thi các cấp, đặc biệt là ban chỉ đạo thi của quận Ba Đình.
Đã có cái quán triệt và có cái chỉ đạo kịp thời đến các điểm thi trên địa bàn của quận Ba Đình.
Trong buổi sáng trước khi làm việc của buổi thi ngày hôm nay thì điểm thi cũng đã tổ chức quán triệt.
Với tất cả các đồng chí cán bộ coi thi, các đồng chí làm nhiệm vụ tại điểm thi.
Và đồng thời là hướng dẫn cho thí sinh về việc mà thực hiện đúng theo quy chế.
Trong ngày thi thứ hai, hoạt động tình nguyện hỗ trợ tiếp sức thí sinh.
Được các lực lượng tình nguyện triển khai hiệu quả tại các điểm thi trên cả nước.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự vòng trong vòng ngoài, vấn đề an ninh.
Trật tự an toàn giao thông tại các điểm thi tiếp tục được đảm bảo.
Đặc biệt, những địa phương có số lượng thí sinh đông như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay thì em thấy cái công tác thì nói chung là em thấy rất là ok, tuyệt vời luôn đấy.
Là đi đường thì các công an nói chung là hỗ trợ rất là cẩn thận.
Cả khu xung quanh khu vực cũng như là các hàng rào, các hành lang bảo vệ giám thị.
Thì chúng tôi cũng đã lên kế hoạch rất chi tiết, trong đó có cả liên quan đến vấn đề công tác phòng cháy chữa cháy.
Công tác gây rối trật tự công cộng, rồi những cái thí sinh không đảm bảo sức khỏe liên quan đến y tế.
Bọn tôi cũng đã lên kế hoạch đầy đủ và huy động tối đa lực lượng, trong đó có tự quản, có bảo vệ dân phố.
Ghi nhận tại một số tỉnh miền núi, nơi có nhiều điểm thi ở xa, khu vực khó khăn.
Các địa phương đã tạo điều kiện hỗ trợ nơi ở, ăn uống cho các thí sinh, giúp các em tham gia kỳ thi an toàn, nghiêm túc.
Với những học sinh ở xa thì điểm thi đã phối hợp cùng với trường sở tại là đưa các em về ở tại khu.
Bán trú của nhà trường tổ chức cùng với huyện đoàn tổ chức những bữa ăn miễn phí cho các em.
Bên cạnh đó, một cái việc rất quan trọng đó là tạo được cái tâm lý thoải mái, yên tâm cho các em học sinh.
Kết thúc buổi thi thứ hai, các thí sinh đều thở phào nhẹ nhõm khi đề các môn được đánh giá là khá dễ thở.
Đánh giá ban đầu của thí sinh, giáo viên, đề thi bài khoa học tự nhiên và bài thi khoa học xã hội.
Nằm trong chương trình trung học phổ thông, bám sát chuẩn kiến thức kỹ năng.
Vừa sức với thí sinh.
Có sự phân hóa phù hợp.
Là nó vừa sức. Môn sử với địa thì hơi khó hơn công dân một xíu.
Còn công dân thì đề có vẻ dễ hơn đề mà trường cho con ôn rồi.
Sự phân hóa của đề thi như vậy thì có lẽ là để đạt được cái mức điểm trung bình khá khoảng 5 đến 7 điểm thì không quá khó.
Và các bạn sẽ rất là dễ dàng để hoàn thành cái mục tiêu là tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tuy nhiên, để xét tuyển đại học cao đẳng và để đạt được cái mức điểm cao đối với đề thi này thì cũng không dễ.
Vì như tôi đã nói là có một số cái bất ngờ nho nhỏ ở trong đề.
Như vậy, hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước đã hoàn thành xong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Kết quả vẫn còn nằm ở phía trước.
Nhưng từ hôm nay, các em có thể cho phép mình được nghỉ ngơi sau những chuỗi ngày vất vả ôn luyện.
Vâng, thưa quý vị, đúng 17 giờ 30 phút ngày hôm nay thì các thí sinh đã kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Và ngay lúc này thì tại trụ sở Bộ Giáo dục và Đào tạo thì đang diễn ra.
Cuộc họp báo thông tin về kỳ thi tốt nghiệp này.
Rất nhiều vấn đề được đưa ra như công tác coi thi, vấn đề gian lận thi cử hay xử lý trường hợp để lọt đề thi.
Và phóng viên chúng tôi đã có những ghi nhận ngay sau đây.
Tại buổi họp báo, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết kỳ thi đã kết thúc tốt đẹp với sự chuẩn bị kỹ.
Của các địa phương và bộ ngành liên quan với trên 250 cán bộ giáo viên làm công tác coi thi.
Theo số liệu mới cập nhật, trong 2 ngày thi có 41 thí sinh bị đình chỉ thi.
Trong đó có 40 thí sinh mang điện thoại vào phòng thi.
Có 6 cán bộ phải đình chỉ coi thi vì vi phạm quy chế.
Trong đó có hai thí sinh tại Cao Bằng và Yên Bái sử dụng điện thoại di động chụp ảnh đề thi gửi cho người thân nhờ giải đề thi.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết công tác xây dựng đề thi, in sao đề thi đã được kiểm tra.
Giả soát kỹ quy trình từ trước khi kỳ thi diễn ra.
Vấn đề bảo mật đề thi được đặc biệt quan tâm bằng cả sự đề cao trách nhiệm của con người và ứng dụng công nghệ.
Về đề thi được ra bám sát chương trình giáo dục trung học phổ thông, chủ yếu lớp 12, đảm bảo mục tiêu của kỳ thi, không xảy ra sai sót.
Ngoài mục tiêu xét tốt nghiệp, thí sinh có thể sử dụng kết quả thi này để xét tuyển vào đại học.